Sân bay Tân Sơn Nhất thì bị lực lượng hải quan phát hiện, bắt giữ. Với chiến công triệt xóa tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp, 3 bánh heroin, một khẩu súng AK, 18 viên đạn, hai quả lựu đạn và một số tang vật khác, Ban chuyên án 918C đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức khen thưởng. Trước đó, Bộ Công an cũng đã có thư khen và thưởng cho ban chuyên án. Rạng sáng ngày 26 tháng 10 vừa qua, tại khu vực dốc kẽm thuộc bản Sốp Pu, xã Yên Na, huyện Tương Dương.
Lực lượng chuyên án phát hiện có ba đối tượng đang mang theo ma túy và vũ khí nên tiến hành bao vây.
Nổ súng chỉ thiên nhằm tuyên truyền kêu gọi các đối tượng đầu hàng.
Tuy nhiên, ba đối tượng đã sử dụng súng AK bắn về phía lực lượng chức năng hòng chống trả. Ban chuyên án quyết định nổ súng trấn áp, sau đó.
Đối tượng đã bỏ chạy. Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an phát hiện một đối tượng tử vong.
Thu tại hiện trường 3 bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng AK, 18 viên đạn và hai quả lựu đạn.
Do mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc, Nguyễn Duy Hưng, 33 tuổi, ở thôn Thanh Long, xã Đức Thắng, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra tay sát hại một người từng làm ăn chung với mình.
Cụ thể, Đặng Quốc Vệ, 27 tuổi, ở xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức có làm ăn chung và vay mượn của Hưng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nhiều lần đòi nợ nhưng Vệ chưa trả nợ.
Tối ngày 28 tháng 10, tại khu nghĩa trang thôn Thanh Long, xã Đức Thắng, Hưng đã đánh Vệ bị thương tích nặng và chết trên đường đi cấp cứu.
Hiện Nguyễn Duy Hưng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ hình sự về hành vi giết người.
Cũng liên quan đến việc vay nợ tiền bạc, một nhóm gồm 5 đối tượng là Nguyễn Văn Năm, Trần Văn Tuấn, Phạm Tuyên Hoàng, Đỗ Văn Trung, Trần Văn Chiến.
Cùng chú tỉnh Vĩnh Phúc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp Hcm thực hiện lệnh bắt khẩn cấp về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Khoảng 20 h ngày 27 tháng 10 vừa qua, anh Phạm Thái Kiên sinh năm 1978, trú tại huyện Bình Chánh, đến công an phường Tân Chánh Hiệp trình báo.
Vợ anh là chị Nguyễn Thị Vân Anh sinh năm 1985 bị một nhóm người lạ bắt giữ vào khoảng 17 giờ cùng ngày.
Sự việc trên xuất phát từ việc chị Anh còn nợ 6 triệu đồng của một đối tượng tên Năm không rõ lai lịch.
Và chị còn bảo lãnh cho một số người quen vay tiền của Năm thêm hơn 70 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Sau khi bắt giữ chị Anh, Năm cho người đánh đập, buộc chị gọi điện kêu chồng phải trả trước một nửa số tiền nợ thì mới thả người.